Chung quanh khu vực xã Tràng Lương, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh về việc chính quyền địa phương cho công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Viễn Đông xây dựng nhà máy xử lý rác thải gần khu dân cư, đồng thời cũng là nơi đầu nguồn nước.
Cung cấp nước sinh hoạt cho người dân. Thậm chí người dân cho rằng dự án nhà máy xử lý rác thải sinh hoạt.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Viễn Đông trong quá trình xây dựng nhà máy còn tận thu khai thác than trái phép.
Thực hư câu chuyện này như thế nào? Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến xã Tràng Lương, thị xã Đông Triều.
Để làm rõ những phản ánh của nhân dân.
Đây là địa điểm cho công ty trách nhiệm hữu hạn viễn thông thuê đất xây dựng nhà máy trên đỉnh núi.
Và cũng là đầu nguồn cung cấp nước sạch.
Ngoài ra, sau khi triển khai san lấp mặt bằng, công ty trách nhiệm hữu hạn Viễn Đông lại phát hiện ra dự án.
Nhà máy xử lý rác thải nằm trên hai vỉa than là vỉa 24 và vỉa.
Phía dưới nhà máy xử lý rác thải.
Là thôn Trung Lương, xã Tràng Lương và đặc biệt vị trí nhà máy nằm trên khu vực sườn đồi.
Rất gần thượng nguồn nhánh cái của thôn Trung Lương.
Đây là nguồn nước duy nhất cung cấp phục vụ người dân trên địa bàn thị xã Mạo Khê.
Và một số xã lân cận thuộc thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Nước dỉ rác từ nhà máy và bãi tập kết rác rất dễ thấm xuống.
Có nguy cơ gây ô nhiễm nguồn nước, nhất là vào mùa mưa.
Người dân nơi đây đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp chính quyền, nhưng đến nay vẫn chưa được xử lý.
Năm 2016 khởi công cái nhà máy là làm cái mặt bằng.
San gạt mặt bằng ấy toàn chôn lấp bao nhiêu những cái ống nước của người dân.
Trong khi đó là công ty Viễn Đông về.
Thì làm cái công tác bồi thường thiệt hại của nhân dân chưa được thỏa đáng.
Mà người dân cũng phản ảnh, nhưng mà đến mức độ cuối cùng là cấp trên là cứ đè ép như thế.
Người dân phải chịu.
Ở thôn Trung Lương thì cũng có đến khoảng độ vài chục gia đình là ăn nước.
Bên.
Phía đường Nam và gần khu nhà máy.
Bởi vì ở đây là cái nguồn nước ở các khe là nước sạch.
Phong tục tập quán dân đây người ta ăn ở nước xe đấy.
Thì từ khi ở trên tỉnh cũng thị xã quyết định xây dựng nhà máy ở đấy.
Thì nó có ảnh hưởng đến cái nguồn nước bà con.
Ảnh hưởng rất lớn đến cái môi trường sinh hoạt của bà con nhân dân.
Nhất là cái nguồn nước.
Trong khi đó là cái môi trường về không khí đó.
Sau này xử lý mấy nhà máy rác thải.
Mà không xử lý tốt thì là cái nhà máy này gần, rất gần dân, là cách chỉ khoảng độ 1 cây số thôi.
Ngày 22 tháng 9 năm 2016, nhà máy xử lý rác thải sinh hoạt có vị trí tại thôn Trung Lương, xã Tràng Lương, thị xã Đông Triều.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Viễn thông là chủ đầu tư với số vốn đăng ký là hơn 150 tỷ đồng đã được khởi công.
Trước đó, ngày 9 tháng 3 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ký quyết định số 620 QD UBND chấp thuận chủ trương đầu tư dự án nhà máy xử lý rác thải tại thôn Trung Lương, xã Tràng Lương, thị xã Đông Triều.
Với diện tích là 152.409,23 m2 để xây dựng nhà máy xử lý rác thải. Thời gian thuê đất là 50 năm.
Việc Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đồng ý cho công ty trách nhiệm hữu hạn Viễn Đông thuê đất bởi ngày 28 tháng.
Tháng 10 năm 2015, Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Triều đã phê duyệt quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 trên 500 nhà máy xử lý rác thải tại thôn Trung Lương với tổng diện tích đất nghiên cứu quy hoạch là 15,24 ha.
Như vậy, việc tìm địa điểm xây dựng nhà máy có trước và là trách nhiệm của Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Triều.
Sau khi công ty Viễn Đông tổ chức thi công làm mặt bằng xây dựng nhà máy xử lý nước thải.
Khi mà xuất lộ là có than thì ban xã Trảng Nương và cái tổ giám sát là do Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều thành lập là đã kiểm tra và đã làm biên bản và đề nghị công ty trách nhiệm Đông tạm dừng việc thi công và báo cáo về Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều xin ý kiến chỉ đạo theo quy định.
Theo cái quy trình cấp phép thì trên cơ sở cái đề nghị của huyện Đông Triều.
Của cái nơi mà có dự án cũng như là hồ sơ năng lực kèm theo của nhà đầu tư.
Thì đây là cái dự án thuộc diện là cấp phép mà không thông qua đấu thầu.
Chính vì vậy cho nên là sau khi chúng tôi nhận được hồ sơ.
Thì chúng tôi có gửi cho các sở ban ngành của tỉnh, những cơ quan liên quan.
Để tham gia ý kiến, cho ý kiến về năng lực nhà đầu tư.
Cũng như là về các thủ trình tự thủ tục đầu tư đến cái bước mà cấp phép này đã đủ hay chưa.
Và trên cơ sở các ý kiến của các sở ban ngành cũng như là.
Ý kiến của huyện Đông Triều.
Thì chúng tôi tổng hợp lại và trình Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Cho nhà đầu tư thực hiện dự án.
Vị trí để xây dựng nhà máy xử lý rác nằm trên khu vực sườn đồi.
Trải dài từ địa hình có độ cao từ dương 225 đến dương 50, độ dốc trung bình 30%.
Vị trí này nằm gần nguồn nước và trùm lên vỉa than có trữ lượng lớn.
Đặc biệt là khoảng cách nhà máy nằm rất gần với nhiều hộ dân ở thôn Trung Lương.
Cụ thể, sau khi san lấp mặt bằng, đã xuất hiện lộ than tại vỉa 24 và 25.
Với khối lượng khoảng 4.700 mét khối than đã được tập kết tại bãi chứa nằm trong ranh giới.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho công ty than Hồng Thái.
Thuộc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam khai thác.
Đến thời điểm này, công ty Viễn Đông vẫn chưa cắm mốc ranh giới dự án nhà máy xử lý rác thải.
Ủy ban nhân dân xã Tràng Lương yêu cầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Viễn Đông dừng thi công tại các vị trí đã xuất lộ vỉa than.
Và không di rời phần than đã được lộ ra, không để thất thoát tài nguyên ra khỏi công trường. Để đảm bảo cái việc mà bảo vệ cái tài nguyên trên phạm vi mặt bằng ấy, thì đối với lại công ty than Thái thì đã thành lập hai cái trạm chốt. Đấy, như vừa nãy các ông chí đi qua thì cái trạm chốt thứ nhất và cái trạm chốt trên này là cái trạm chốt thứ hai, thì đảm bảo quản lý chặt chẽ là không cho.
Công ty Viễn Đông vận chuyển ra ngoài và chúng tôi khẳng định là công ty Viễn Đông thực hiện nghiêm túc cái việc này.
Và đồng thời giao cho Ủy ban xã thành lập riêng một cái trạm của Ủy ban xã.
Tức là trên địa bàn này, địa bàn của dự án là có 3 trạm chốt của xã và công ty Than Thái.
Hai trạm là ba trạm và thành lập một cái tổ công tác thường xuyên kiểm tra và báo cáo Ủy ban thị xã.
Theo quy định của luật thì nó đã rất rõ ràng rồi là tất cả các nhà đầu tư khi mà đầu tư xây dựng các công trình.
Thì khi mà quá trình thực tế thi công mà gặp những cái khoáng sản nói chung.
Thì đều phải dừng lại báo cáo chính quyền sở tại để lập biên bản và giữ nguyên hiện trường.
Sau đó thì triển khai các thủ tục lấy khai thác khoáng sản theo đúng quy định.
Rồi mới tiếp tục được triển khai dự án.
Thì cái này nếu mà nhà đầu tư chưa thực hiện cái thủ tục đó.
Thì tôi cho rằng là nhà đầu tư cần phải làm cái thủ tục này mới đúng quy định.
Việc nhà máy rác được đặt chùm lên cả vỉa than.
Có chữ lượng lớn càng khiến dư luận thêm phần nghi vấn.
Nhiều câu hỏi đã được đặt ra như tại sao lại chọn vị trí sườn đồi?
Để doanh nghiệp phải bỏ tiền ra san gạt và phát lộ than.
Nhà máy xử lý rác được xây dựng trên sườn đồi ở vị trí dương 180.
Cách khu dân cư không phải xa.
Chẳng khác nào treo lơ lửng trên đầu người dân thôn Trung Lương.
Xã Tràng Lương một nỗi lo về ô nhiễm và đe dọa đến cuộc sống của họ nếu nhà máy xảy ra sự cố.
Và tại sao?
Nhà máy lại trùm lên vỉa than đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cho công ty Than Hồng Thái quản lý ranh giới tài nguyên.
Liệu đây có phải là một hình thức dưới danh nghĩa làm dự án xây dựng nhà máy xử lý rác để tận thu than?